Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số mười bốn.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Bão số 14 đang di chuyển về hướng đất liền, khu vực Đà Nẵng đến Cà Mau và đạt cấp 8.
Dự báo sau 12 đến 24 giờ tới, bão sẽ bắt đầu suy yếu dần.
Chủ yếu gây gió mạnh và mưa tại khu vực Nam Bộ.
Để ứng phó với bão số 14, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông báo cho người dân tại khu vực canh tác thủy hải sản.
Chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu để di chuyển khỏi khu vực nguy hiểm.
Cùng với đó, các địa phương cần chủ động các phương án điều tiết thủy lợi trữ nước.
Tiêu nước hợp lý để đảm bảo an toàn.
Cho hệ thống công trình và đủ lượng nước chuẩn bị cho sản xuất nông nghiệp.